Văn phòng Chính phủ tổ chức buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 5 dưới sự chủ trì của Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Mở đầu phiên họp, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã thông báo nội dung phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 5 do Thủ tướng Chính phủ chủ trì trong ngày hôm nay.
Trả lời câu hỏi của phóng viên liên quan đến Ủy ban Kiểm tra Trung ương, kết luận sai phạm của Chủ tịch Hội đồng Quản trị BIDV Trần Bắc Hà là rất nghiêm trọng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương cũng chỉ ra sai phạm này có trách nhiệm của Ngân hàng Nhà nước.
Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Thị Hồng cho biết sẽ thực hiện nghiêm túc chỉ đạo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng thời chỉ đạo này sẽ giúp BIDV, Ngân hàng Nhà nước cũng như toàn bộ hệ thống ngân hàng tiếp tục rà soát, hoàn thiện chính sách, tổ chức hoạt động của ngân hàng.
Liên quan đến vụ việc AVG, Bộ Thông tin và Truyền thông có văn bản phản bác và cho rằng vụ việc này không gây thất thoát tài sản của nhà nước.
Tuy nhiên, kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương hoàn toàn ngược lại.
Thứ trưởng Bộ Thông tin Truyền thông Hoàng Vĩnh Bảo cho biết, về nguyên tắc khi có kết luận thanh tra thì cơ quan, đối tượng thanh tra có quyền có văn bản kiến nghị, giải trình. Thế còn trong quá trình.